Nằm trong chuỗi các hoạt động của chương trình Xuân quê hương 2018 dành cho bà con kiều bào.
Chiều nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng bà con kiều bào về quê ăn Tết.
Đã đến dâng hương tại Thiện Kính Thiên, thăm và dâng hương Bắc Hồ tại khu di tích 67 nhà thờ Bác.
Trong khuôn khổ chương trình Xuân quê hương 2018 với chủ đề Việt Nam rạng ngời tương lai.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chủ trì lễ dâng hương tại Điện Kính Thiên, khu di tích Hoàng Thành Thăng Long.
Tiếp đó, Chủ tịch nước và phu nhân cùng bà con kiều bào đã đến thăm và dâng hương Bác Hồ tại khu di tích 67 nhà thờ Bác.
Nói chuyện với bà con kiều bào, Chủ tịch nước ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp tích cực của đồng bào ở nước ngoài.
Vào những thành tựu chung của đất nước.
Chủ tịch nước mong muốn.
Bà con ở nước ngoài phát huy truyền thống con lạc cháu hồng, tiếp tục có những đóng góp tích cực và hiệu quả.
Đưa đất nước ta ngày càng phát triển đi lên, có vị thế xứng đáng trong khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch nước khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn luôn coi đồng bào ở nước ngoài.
Là một bộ phận không thể tách rời của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Luôn luôn mở rộng vòng tay, chào đón kiều bào trở về, chung tay xây dựng quê hương, đất nước Việt Nam phát triển hùng cường.

Ngày càng phồn thịnh như là cái khẩu hiệu chúng ta đề ra mà trước đây Bác cũng mong muốn.
Đó là dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh. Và cũng nhân dịp đầu xuân năm mới.
Chúc các đồng chí mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc và hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.
Chúc bà con cô bác và tất cả chúng ta đều có một cái sức khỏe, hạnh phúc và thành công trên cái cương vị của mình.
Xin cảm ơn đồng chí.
Nhiều năm qua, sự kiện Xuân quê hương dành cho cộng đồng hơn 4,5 triệu người Việt Nam ở nước ngoài đã trở thành sự kiện lớn.
Thu hút sự tham dự của đông đảo kiều bào từ khắp nơi trên thế giới về quê hương đón Tết.
Năm nay có khoảng 800 kiều bào tham dự chương trình.
Tối nay ngày 7 tháng 2, Chủ tịch nước Trần Đại Quang sẽ chúc Tết kiều bào, đánh trống hội khai xuân.
Trong chương trình giao lưu nghệ thuật Xuân quê hương 2018 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình dành cho toàn thể kiều bào về dự.
Chương trình giao lưu nghệ thuật được dàn dựng công phu, ấn tượng với sự thể hiện của các ca sĩ.
Nghệ sĩ nổi tiếng trong nước và các nghệ sĩ Việt Nam ở nước ngoài.
Đặc biệt có sự tham gia của kiều bào tại Cộng hòa Séc và New Zealand.